Trưa nay ngày 26 tháng 2. Thưa quý vị, trong bối cảnh Hà Nội ngày càng ghi nhận nhiều ca F0 mới, mặc dù đồng tình với mong muốn đưa trẻ trở lại trường.
Nhưng các chuyên gia nhà giáo cho rằng không nên cố duy trì học trực tiếp khi hình thức này phát sinh nhiều bất cập.
Mới đây, Hà Nội ghi nhận gần 10.000 ca mắc mới chỉ trong một ngày. Hà Nội tiếp tục vượt kỷ lục F0 cộng đồng trong 2 tuần qua.
Số ca F0 là giáo viên, học sinh cũng tăng nhanh, khiến các trường quay cuồng với lịch học, lúc online, lúc offline.
Trong bối cảnh này, nhiều ý kiến băn khoăn, thành phố liệu có nên duy trì mở cửa trường?
Là người đang trực tiếp xoay sở khi trường có gần 200 học sinh F0, 600 F1, chiếm 43% tổng số học sinh và nhiều giáo viên bị nhiễm virus.
Bà Nguyễn Thị Nhiếp, hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Yên Hòa, quận Cầu Giấy cho biết.
Việc tổ chức dạy và học hiện đang rất vất vả.
Bà Nhiếp nhận định quyết tâm đưa trẻ trở lại trường là đúng, nhưng cần căn cứ vào điều kiện thực tế.
nếu quá nhiều học sinh f các trường có thể đưa trẻ trở lại trường
Bà cho rằng nên linh hoạt chuyển sang trực tuyến hoàn toàn.
Việc tập trung dạy theo một hình thức cũng giúp giáo viên có thể quan sát, quản lý học sinh và dễ dàng thiết kế bài giảng hơn.
Quan sát tình trạng các trường học ở Hà Nội đang phải chịu áp lực chưa từng có.
Trong bối cảnh số ca mắc Covid-19 tăng cao, thạc sĩ giáo dục Đinh Thu Hồng, giáo viên tiểu học học khu Gwinnett.
Bang Georgia, Mỹ cũng cảm thấy khó hiểu.
Chuyên gia này cho rằng với tình hình dịch bệnh phức tạp cùng sự thiếu hụt.
Cơ sở vật chất, hệ thống chính sách hỗ trợ như hiện nay.
Hà Nội nên cho các trường dạy trực tuyến hoàn toàn để ổn định và hạn chế lây nhiễm.
Cô Hồng nhấn mạnh, mô hình dạy kết hợp online offline như cách mà các trường ở Hà Nội triển khai hiện nay.
Chỉ hiệu quả khi cơ sở vật chất, thiết bị máy móc, đường truyền, chính sách hỗ trợ rất tốt.
Chưa kể việc giảng dạy kết hợp cần có lộ trình chứ không phải thực hiện một cách bị động theo tình huống.
Một yếu tố khác, theo cô Hồng, tác động tiêu cực đến hiệu quả.
Học tập là tâm lý, tinh thần của giáo viên và học sinh, phụ huynh, nhận được nhiều tin nhắn chia sẻ.
Từ các bậc cha mẹ ở Việt Nam, cô nhận ra sự mệt mỏi của họ với tình trạng online offline kéo dài.
Với kinh nghiệm hơn 30 năm trong ngành giáo dục và nghiên cứu về tâm lý.
Tiến sĩ Nguyễn Tùng Lâm, Chủ tịch Hội đồng Giáo dục, đồng sáng lập trường Trung học phổ thông Đinh Tiên Hoàng Hà Nội.
Cho rằng các trường nên được trao quyền nhiều hơn.
Thầy khẳng định học trực tiếp mang lại chất lượng cao, dễ quản lý học sinh, nhưng là trong điều kiện bình thường.
Với 9.000 đến 10.000 ca nhiễm được ghi nhận mỗi ngày như ở Hà Nội hiện nay.
Thì việc học trực tiếp khó thực hiện và không đem lại hiệu quả như mong đợi.
Chia sẻ kinh nghiệm từ Mỹ, cô Hồng cho biết ở học khu nơi cô giảng dạy.
Trong giai đoạn đỉnh dịch, các trường dạy trực tuyến 100%.
Trong đó, học khu gửi khảo sát cho phụ huynh và thông báo thời gian dự kiến học trực tiếp cho những người có nguyện vọng.
Ban đầu, học khu sẽ đón tối đa 30% học sinh rồi nâng lên dần.
Tỷ lệ học sinh được trở lại trường sẽ căn cứ vào số ca mắc COVID-19 thực tế và mức độ sẵn sàng để dạy học kết hợp.
Khi quyết định dạy kết hợp hai hình thức, học khu trang bị cho tất cả giáo viên đứng lớp một laptop và màn hình mới.
Bởi đó là điều kiện cần để việc dạy kết hợp hiệu quả.
Theo dõi tình hình dịch bệnh tại thủ đô trong những tuần qua, chứng kiến số ca mắc mới mỗi ngày một tăng vọt.
Chúng tôi cho rằng mối quan ngại của các chuyên gia giáo dục cũng.
Như phụ huynh học sinh là hoàn toàn có cơ sở.
Do đó, mặc dù đưa trẻ trở lại trường là một quyết tâm đúng đắn.
Song có lẽ hiện tại chưa phải lúc để các em đi học trực tiếp để đảm bảo an toàn sức khỏe và duy trì niềm hứng thú học tập.
Cũng để các trường có sự chuẩn bị tốt hơn cho kế hoạch học song song cả trực tiếp lẫn trực tuyến.
Thưa quý vị, bên cạnh nỗi lo lắng về dịch bệnh và bất cập khi tổ chức học online offline song song.
Việc đi học và dạy học hiện nay cũng đang đối mặt với tình trạng số học sinh.
Đến trường ngày càng giảm và không đủ giáo viên đứng lớp.
Cũng như nhiều địa phương trên cả nước, tỷ lệ giáo viên học sinh mắc covid mười chín.
Tại các trường học Hà Nội tăng mạnh từ khi học sinh đến trường học trực tiếp.
Hiện có không ít các khối học có sĩ số lớp học giảm so với thời gian đầu học sinh đến trường.
Trong hoàn cảnh ấy, không ít phụ huynh lo lắng khi con tiếp tục đến trường.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, tuần qua số học sinh đi học trực tiếp giảm.
Cụ thể, học sinh khối trung học phổ thông những ngày đầu đi học.
Với tỷ lệ trên 90%, tuần qua giảm xuống 75.
Học sinh khối trung học phổ thông đến trường còn 77.
Học sinh tiểu học ở các huyện đến trường còn 79%.
Bà Văn Thùy Dương, Phó hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Trung học phổ thông Lương Thế Vinh, Hà Nội cho biết.
Trường đã có 428 em là F và 459 học sinh thuộc diện F.
Một số giáo viên cũng đang phải cách ly do mắc covid mười chín.
Nhiều lớp có trên 22 học sinh vào diện F và F1.
Trong khi sĩ số theo lớp là 35 học sinh.
Theo bà Dương, việc quyết định học trực tiếp hay trực tuyến với từng lớp học.
Cần sự linh hoạt, ứng biến phù hợp của các lãnh đạo các trường.
Nếu trong lớp chỉ còn vài em học trực tiếp thì không còn thực sự hiệu quả.
Ông Phạm Xuân Tiến, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo cho biết.
Việc dạy học trong bối cảnh hiện nay khiến các thầy cô giáo vất vả hơn.
Song các nhà trường đều cố gắng vừa tổ chức dạy học.
Vừa duy trì các biện pháp phòng chống dịch, đảm bảo an toàn cho học sinh.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo, việc tổ chức cho học sinh đến trường học trực tiếp.
Đặc biệt là học sinh tiểu học, cần thực hiện theo tinh thần tự nguyện của gia đình học sinh.
Các nhà trường cố gắng động viên hỗ trợ để học sinh lớp 9, lớp 12 đến trường học tập trực tiếp.
Và duy trì các biện pháp bảo đảm an toàn.
Sở cũng lưu ý các nhà trường tiếp tục phối hợp chặt chẽ với cha mẹ học sinh.
Để hỗ trợ, đồng hành và quản lý học sinh học tập ở trường học, ở nhà.
Cũng như việc di chuyển hàng ngày của học sinh từ nhà đến trường.
Từ trường về nhà.
Trong quá trình tổ chức dạy học trực tiếp, giáo viên cần quan tâm theo dõi sức khỏe của học sinh.
Để phát hiện sớm các trường hợp nghi ngờ mắc bệnh để xử trí kịp thời.
Đơn vị này cũng đề nghị các quận huyện thị xã tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền.
Với sự phối hợp chặt chẽ giữa nhà trường và phụ huynh.
Hỗ trợ các nhà trường về y tế để đảm bảo an toàn tuyệt đối cho học sinh.
Như vậy, việc Hà Nội vẫn duy trì phương pháp dạy học song song.
Yêu cầu các trường cần ứng biến linh hoạt tổ chức công tác dạy và học.
Nhằm đảm bảo giáo dục lẫn phòng chống lây lan dịch Covid-19 nơi học đường.
Nhưng với tình hình số ca mắc ngày càng tăng lên, trong đó có giáo viên và học sinh.
Chúng tôi e rằng việc học trực tiếp sẽ ngày một khó khăn hơn.
Trong khi Hà Nội vẫn đang kiên định với phương pháp tổ chức dạy học trực tiếp.
Kết hợp trực tuyến, một số địa phương khác như Quảng Bình, Hà Nam, Ninh Bình, Lâm Đồng.
Điều chỉnh lịch học cho học sinh chuyển sang học 100% trên nền tảng online.
Quảng Bình.
Ủy ban nhân dân thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình vừa yêu cầu phòng giáo dục và đào tạo.
Chỉ đạo các cơ sở giáo dục trực thuộc tổ chức dạy học thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19, phù hợp tình hình của thành phố và đơn vị.
Từ ngày 28 tháng 2 đến khi có thông báo mới.
Theo đó, các trường học trên địa bàn phân loại cấp độ dịch cấp 1, cấp 2.
Vẫn tổ chức dạy học theo kế hoạch nhưng phải đảm bảo an toàn trong công tác phòng chống dịch.
Đối với trường học trên địa bàn phân loại cấp độ dịch cấp ba.
Các trường có học sinh F ở cấp bậc mầm non, trẻ nghỉ học.
Với bậc tiểu học, trung học cơ sở, nhà trường tổ chức dạy học trực tuyến kết hợp với trực tiếp.
Trong đó, các lớp có học sinh F và lớp 3, lớp 4, lớp 7, lớp 8 học trực tuyến.
Học sinh lớp 1, 2, 5, 6, 9 học trực tiếp, bố trí học 2K nhằm giảm thiểu số lượng tham gia học trong một buổi.
Ninh Bình.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Ninh Bình quyết định tiếp tục tạm dừng đến trường đối với học sinh tiểu học do tình hình dịch Covid-19.
Trong thời gian học sinh tạm dừng đến trường, các sở giáo dục tổ chức dạy học trực tuyến.
Hoặc lựa chọn hình thức dạy học phù hợp với đặc điểm lứa tuổi, tâm sinh lý học sinh.
Trước đó, từ ngày 21 tháng 2, do mưa rét và dịch bệnh, học sinh tiểu học ở Ninh Bình chuyển sang học trực tuyến.
Tỉnh này cũng phải hủy kế hoạch cho trẻ mầm non trở lại trường từ ngày 14 tháng 2 vì dịch Covid-19.
Lâm Đồng.
Tại Lâm Đồng, học sinh lớp 6 trở xuống ở 15 trên 16 phường xã thuộc thành phố Đà Lạt bắt đầu học trực tuyến kể từ ngày 23 tháng 2.
Trẻ mầm non tạm dừng đến trường.
Với bậc trung học cơ sở từ lớp 7 đến lớp 9, Phòng Giáo dục và Đào tạo Đà Lạt giao hiệu trưởng các trường căn cứ đánh giá cấp độ dịch bệnh trên địa bàn linh hoạt chuyển đổi.
Hình thức dạy học trực tuyến hay trực tiếp.
Cho phù hợp. 4. Hà Nam.
Tại Hà Nam, Ủy ban nhân dân tỉnh quyết định cho toàn bộ trẻ mầm non tạm nghỉ học cho đến khi có thông báo mới.
Học sinh tiểu học và lớp 6 tạm dừng việc học trực tiếp, chuyển sang học trực tuyến trong thời gian 2 tuần để xem xét tình hình diễn biến dịch bệnh.
Trong thời gian này, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nam chỉ đạo các trường phối hợp thực hiện việc quản lý, theo dõi, báo cáo sát tình hình sức khỏe của trẻ.
Học sinh tiếp tục tập trung thực hiện dạy học trực tuyến cho học sinh theo đúng quy định.
Đảm bảo nội dung, tiến độ chương trình năm học.
Trước đó, do tình hình thời tiết rét đậm rét hại kéo dài, nhiều ngày nhiệt độ thường xuyên dưới 10 độ C.
Trẻ mầm non, học sinh tiểu học đã được nghỉ học để phòng tránh rét.
Thưa quý vị, dựa trên tình hình Covid-19 thực tế hiện nay ở Việt Nam.
Việc đưa trẻ trở lại trường quả thực sẽ không tránh khỏi những khó khăn bất cập.
Tuy nhiên, có lẽ trước khi ra thông báo học trực tiếp, chúng ta cần nhìn xa hơn diễn biến dịch bệnh có thể lan đến đâu.
và chúng ta có đủ khả năng để trở lại trường
Khả năng để kiểm soát mức độ lây lan đó không và kiểm soát như thế nào?
Những bước đi được vạch rõ như thế sẽ giúp các em học sinh cũng như phụ huynh không phải quay xe quá nhiều.
Gây tâm trạng hào hứng vô nghĩa về việc đi học trực tiếp.
Trong khi Hà Nội được nhận định chưa chạm đỉnh dịch, mặc dù mỗi ngày đều bùng nổ số F0 mới.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đang vướng vào những lo ngại tái lập đỉnh dịch.
Khi những ngày gần đây, số ca F tại thành phố này có xu hướng tăng cao trở lại.
Theo Sở Y tế.
Thành phố Hồ Chí Minh, dịp Tết Nguyên đán vừa qua, thành phố ghi nhận số ca F0 mới giảm mạnh.
Từ vài trăm xuống còn vài chục ca mỗi ngày.
Tuy nhiên, từ mùng 5 Tết đến ngày 25 tháng 2, số ca nhiễm tăng trở lại.
Theo thống kê, 3 ngày gần đây, từ ngày 23 tháng 2 đến ngày 25 tháng 2.
Thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận số ca Covid-19 mới lần lượt là 1.451 ngày 23 tháng 2.
ngày 24 tháng 2 và 2.206 ngày 25 tháng 2.
Trước đó, thời điểm dịch Covid-19 bùng phát lần thứ tư tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo số liệu của Bộ Y tế, trong tháng 8 và tháng 9 năm 2021, ở giai đoạn đỉnh dịch.
Trung bình mỗi ngày thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận từ 6.000 đến 8.000 ca nhiễm mới.
Riêng ngày 3 tháng 9 năm 2021, thành phố ghi nhận số ca nhiễm mới kỷ lục 8.499 ca.
F tăng cao trong những ngày gần đây khiến nhiều người đặt ra khả năng thành phố Hồ Chí Minh có thể tái lập đỉnh dịch.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Thanh Trường, phó giám đốc điều hành Bệnh viện Nhiệt đới Tp Hcm cho rằng.
Trong bối cảnh hiện nay, nguy cơ bùng phát dịch là có thể có.
Trong và sau đợt nghỉ Tết vừa qua, nhu cầu giao lưu đi lại của người dân tăng cao và đây là một yếu tố dẫn đến số ca mắc COVID-19 mới gia tăng.
Bên cạnh đó, biến chủng Omicron đã xuất hiện và xâm nhập trong cộng đồng, biến chủng này rất dễ lây lan nên có thể dịch sẽ gia tăng những ngày tới đây.
Tuy nhiên, theo bác sĩ Trường, với kết quả trong công tác phòng chống dịch thời gian qua, nhất là tỷ lệ bao phủ vaccine phòng COVID-19 trong cộng đồng cao, là lợi thế giúp thành phố kiểm soát tốt, tránh bùng dịch.
Nhận định về nguy cơ dịch Covid-19 bùng phát trở lại ở thành phố, bác sĩ chuyên khoa 2 Trần Văn Khanh, giám đốc Bệnh viện Lê Văn Thịnh, thành phố Thủ Đức, nêu thực tế người mắc Covid-19 và người gọi đến bệnh viện để được tư vấn hỗ trợ tăng lên.
Tỷ lệ tiêm vaccine phòng covid 19 mũi ba tại thành phố khá cao.
Tuy nhiên, khi chủng Omicron xuất hiện trong cộng đồng, tốc độ lây lan nhanh, nếu không tuân thủ biện pháp 5K tốt, không kiểm soát tốt, khả năng có thể giữa tháng 3, số ca mắc mới sẽ lập đỉnh mới.
Bác sĩ Khanh nhận định, chiều hướng mấy ngày hôm nay, số ca mắc mới nhiều trong cán bộ, viên chức của các phường ở các quận huyện có nhiều ca nhiễm.
Rồi những ngày gần đây, số ca F0 trong học sinh cũng tăng nhiều, lớp phải ngưng học do phải đẩy nhanh tốc độ.
Tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi. Nghiêm ngặt 5K, nếu chúng ta không kiểm soát tốt khả năng số ca nhập viện tăng, mở cửa trở lại các bệnh viện thu dung điều trị là điều khó tránh khỏi.
Để ứng phó làn sóng dịch mới có thể xảy ra, Giám đốc Bệnh viện Lê Văn Thịnh cho rằng khi ngành y tế sẵn sàng mở cửa các bệnh thu dung điều trị.
Thì nguồn nhân lực phải đảm bảo, thiết bị vật tư y tế phải được chuẩn bị trước, bởi nếu được dịch bùng lên sẽ không kịp và bị động.
Bên cạnh đó, các bệnh viện phải kiểm soát nghiêm ngặt, tránh các ca chuyển nặng, tăng cường lực lượng cho các tuyến trạm y tế cơ sở.
Để tư vấn quản lý cách ly F tại nhà, khi cần phải có trang thiết bị để đưa bệnh nhân chuyển nặng đến bệnh viện ngay để tránh nguy cơ tử vong.
Thưa quý vị, mặc dù số ca mắc hiện tại ở thành phố Hồ Chí Minh không cao bằng đợt bùng dịch thứ tư ở thành phố này.
Song với nguy cơ đang lăm le tấn công từ biến chủng Omicron và có thể là cả dòng phụ của nó, Omicron tàng hình.
Tp hcm vẫn cần chuẩn bị sẵn sàng tinh thần và cơ sở vật tư y tế để chiến đấu với covid mười chín.
Không để bùng đợt dịch mạnh nhất lặp lại.
Cách đây vài ngày, chúng tôi đã từng đưa tin vụ việc lãnh đạo Quảng Ngãi chỉ đạo kỷ luật nặng với hai cán bộ trong chính quyền từ chối tiêm vaccine.
Vậy liệu các địa phương khác có tình trạng này không và họ xử lý dựa theo quy định nào?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ngay sau đây.
Mới đây, tỉnh Quảng Ngãi cho biết sẽ kỷ luật cán bộ từ chối tiêm.
Trừ trường hợp có lý do chính đáng. Tương tự, thành phố Đà Nẵng cũng sẽ có biện pháp xử lý và quy trách nhiệm đối với trường hợp từ chối tiêm dẫn đến lây lan dịch bệnh.
Ông Đặng Văn Minh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi cho biết, cán bộ nhà nước cần phải thực hiện đúng chủ trương.
Ông Minh cho biết tại một số cơ quan đơn vị, địa phương có trường hợp cán bộ đủ điều kiện tiêm vaccine nhưng lại không tiêm đúng lịch.
Từ đó, những người này có thể gây nguy cơ lây lan trong cộng đồng, ảnh hưởng đến công việc và những nỗ lực trong công tác phòng chống dịch.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã chỉ đạo cơ quan chủ quản phải xem xét kỷ luật hai trường hợp.
Một thuộc văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi và một người là nhân viên của Ban quản lý dự án các công trình giao thông thuộc tỉnh.
Và yêu cầu tất cả các cấp, sở của tỉnh phải kiểm tra, ra soát việc tiêm vaccine của tất cả cán bộ nhân viên trực thuộc đơn vị.
Ông Minh nói, nếu phát hiện có trường hợp cán bộ nhân viên nào, trừ trường hợp không thể tiêm phòng và được bác sĩ xác nhận chưa tiêm vaccine.
Như hai trường hợp nêu trên, phải thực hiện xử lý kỷ luật mức cao nhất theo quy định.
Bên cạnh đó, trong bối cảnh ghi nhận mỗi ngày khoảng 1.000 ca mắc mới cùng nhiều ca tử vong.
Lãnh đạo thành phố Đà Nẵng đã yêu cầu các địa phương tập trung rà soát trường hợp chưa tiêm vaccine.
Đồng thời cho biết sẽ xử lý người đứng đầu đối với các trường hợp người dương tính chưa được tiêm vì lý do địa phương chưa tổ chức tiêm.
Ngoại trừ những trường hợp có chống chỉ định tiêm chủng.
Bà Ngô Thị Kim Yến, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng cho biết, đã giao cho Sở Tư pháp nghiên cứu các văn bản.
Về mặt pháp lý, tham mưu, biện pháp xử lý những người từ chối tiêm vaccine với lý do không phù hợp.
Đồng thời, buộc các đối tượng này phải chịu trách nhiệm khi mắc và làm lây lan dịch bệnh.
Trao đổi về vấn đề này, đại diện Sở Tư pháp thành phố Đà Nẵng cho rằng.
Mục tiêu tiêm chủng đã được nhà nước đặt ra để giảm ca mắc cộng đồng, ca chuyển nặng và giảm tối đa ca tử vong.
Đây là chủ trương lớn mà cả hệ thống chính trị thực hiện trong thời gian qua để thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh.
Vị đại diện này cho biết, trừ những trường hợp có lý do chính đáng theo chỉ định của bác sĩ.
Thì hiện nay có thể căn cứ vào những nội dung được quy định trong luật phòng chống bệnh truyền nhiễm.
Và Nghị định 117 của Chính phủ về quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực y tế.
Để xử lý các trường hợp từ chối tiêm vaccine, dẫn đến nguy cơ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Ngoài ra, với đối tượng là cán bộ, công chức có thể bị xử lý theo luật cán bộ, công chức vì không chấp hành chủ trương.
Vị đại diện này nói.
Qua 2 năm dịch bệnh, mọi người đã thấy rõ giá trị của vaccine, lợi ích thấy rõ nên cho dù anh tự tin khoe rằng.
Mình khỏe, từ chối tiêm cũng nên nghĩ đến cộng đồng, nghĩ đến những người xung quanh.
Trong tuần này, Sở Tư pháp sẽ có tham mưu tất cả nội dung pháp lý để thành phố triển khai cho các địa phương.
Tiến hành xử phạt những người từ chối tiêm vaccine khi không có lý do chính đáng.
Sau đây là những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh trên quốc tế.
Tại Hồng Kông, lần đầu ghi nhận số ca mắc Covid-19 mới vượt.
Mốc 10.000 ca một ngày.
Bên cạnh đó, trong những ngày qua, Hồng Kông tiếp tục ghi nhận nhiều trường hợp tử vong là người già và trẻ nhỏ.
Chỉ một số ít trong đó đã tiêm ít nhất một mũi hoặc hai mũi vaccine ngừa covid mười chín.
Mới đây, đặc khu hành chính này đã ghi nhận 10.010 ca mắc COVID-19.
Đây là lần đầu tiên thành phố này thông báo số ca mắc bệnh mới ở mức 5 con số.
Giám đốc phụ trách bệnh truyền nhiễm thuộc Trung tâm Bảo vệ Sức khỏe Hồng Kông.
Trương Trúc Quân cho biết, dịch bệnh vẫn đang diễn biến phức tạp.
Kiểm soát được dịch bệnh hay không còn phụ thuộc vào nhiều yếu tố.
Như cơ sở cách ly, người dân có hạn chế các cuộc tiếp xúc bên ngoài.
Các công ty có bố trí cho nhân viên làm việc ở nhà hay không.
Hiện nay, lưu lượng người ngoài đường vẫn chưa giảm nhiều.
Điều này cũng khiến số ca mắc mới tiếp tục tăng lên.
Trong những ngày qua, Hồng Kông tiếp tục ghi nhận nhiều trường hợp tử vong là người già và trẻ nhỏ.
Chỉ một số ít trong đó đã tiêm ít nhất một mũi hoặc hai mũi vaccine ngừa covid mười chín.
Ngoài ra, cơ quan quản lý bệnh viện cũng cho biết đã có khoảng
bốn trăm linh năm trăm linh trẻ mắc covid mười chín được đưa đến các bệnh viện
Con số lớn nhất kể từ khi dịch bệnh bùng phát ở khu hành chính này.
Vượt quá khả năng tiếp nhận của các bệnh viện.
Theo Phó Chủ tịch Liên đoàn Nhân viên Y tế Hồng Kông Phùng Quyên Quốc.
Số lượng ca bệnh sẽ còn tiếp tục tăng lên sau khi Hồng Kông triển khai.
Xét nghiệm toàn dân vào tháng 3 tới đây.
Nhằm tránh chồng chéo nguồn lực và sớm phát hiện ca bệnh.
Chính quyền Hồng Kông có kế hoạch cho phép những người có kết quả xét nghiệm nhanh.
Dương tính với virus SARS-CoV-2, đưa kết quả lên hệ thống trực tuyến.
Mà không cần xác nhận bằng xét nghiệm PCR.
Đặc khu Hồng Kông theo đuổi mục tiêu Zero Covid, đưa số ca mắc trong cộng đồng về không.
Từ con số gần 9.000 ca mắc mới mỗi ngày hiện nay.
Hiện tình trạng biến thể Omicron lây lan mạnh đã làm cho hệ thống y tế của Hồng Kông quá tải.
Với tình hình số ca mắc mới đã ở mức 5 con số.
Các nhà nghiên cứu của Đại học Hồng Kông dự đoán trong tháng 3 tới đây.
Đặc khu sẽ ghi nhận mức đỉnh 180.000 trường hợp một ngày.
Còn tại Trung Quốc đại lục, việc mở cửa nhập cảnh đã khiến nước này phải đối mặt.
Với tình trạng gia tăng ca mắc covid mười chín.
Mới đây, Trung Quốc ghi nhận 142 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 có triệu chứng.
Qua đường nhập cảnh, mức cao nhất trong gần 2 năm qua.
Trong 142 ca mắc COVID-19 có triệu chứng là trường hợp nhập cảnh mới được Trung Quốc phát hiện.
Hầu hết đến từ đặc khu hành chính Hồng Kông, vùng lãnh thổ đang vất vả ứng phó.
Với làn sóng lây nhiễm mới.
Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc NHC cho biết.
Hơn 100 ca đến từ Hồng Kông, trong đó có 47 người được phát hiện tại thành phố Thâm Quyến.
Miền Nam và 51 ở Thượng Hải, miền Đông.
Thủ đô Bắc Kinh cũng ghi nhận 7 trường hợp đến từ Hồng Kông.
Cũng trong ngày 25 tháng 2, Trung Quốc đại lục ghi nhận 87 ca nhiễm nhập cảnh không triệu chứng.
Và 82 ca lây nhiễm trong cộng đồng, không có ca tử vong mới.
Dữ liệu từ chính quyền Thâm Quyến cho biết, hàng chục tài xế xe tải đi lại giữa Thâm Quyến.
Và Hồng Kông đã có xét nghiệm dương tính trong tháng 2 này.
Thành phố đã quyết định ngừng chính sách miễn cách ly đối với 882 tài xế liên tỉnh.
Vi phạm quy định phòng chống dịch.
Nhà chức trách cho biết sẽ lập chốt kiểm soát và sử dụng camera tại chỗ.
Nhằm ngăn chặn tình trạng vi phạm quy định của tài xế.
Vâng thưa quý vị, số ca mắc mới tăng vọt là kết quả tất yếu của việc mở cửa.
Các hoạt động trong nước cũng như quốc tế.
Do đó, vấn đề cốt lõi ở đây là cách mà các quốc gia xử lý và kiểm soát.
Số ca mắc mới này như thế nào để tránh khỏi việc bùng dịch.
Và có thể sống chung an toàn với Covid-19.
Những thông tin mới nhất về tình hình đại dịch sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi bản tin trưa ngày 26 tháng 2 của chúng tôi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.